Từ đầu tháng 5 đến nay, nắng nóng với nền nhiệt cao đã khiến cho sức khỏe của người dân bị ảnh hưởng.
Làm gia tăng tỷ lệ người già trẻ nhỏ nhập viện.
Theo các cơ sở y tế, đây là hai đối tượng dễ bị ảnh hưởng nhất do thời tiết.
Cần có chế độ chăm sóc, dinh dưỡng, sinh hoạt hợp lý.
Ghi nhận tại Ninh Bình của phóng viên truyền hình nhân dân.
Người cao tuổi là đối tượng dễ bị thời tiết nắng nóng tác động nhiều nhất.
Chủ yếu mắc các bệnh về hô hấp, sốc nhiệt, tăng huyết áp, tim mạch.
Không chỉ người cao tuổi, trẻ nhỏ cũng là đối tượng bị tác động nhiều về sức khỏe do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Số lượng bệnh nhi tăng đáng kể, chủ yếu là các bệnh về đường hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản, hen suyễn.
Ngoài ra trong đợt này còn gặp các bệnh về dị ứng như mề đay.
Theo dự báo, thời tiết nắng nóng có thể kéo dài thêm nhiều đợt nữa.
Do đó, để giảm tình trạng trẻ em mắc bệnh vào thời điểm mùa hè, nhất là những ngày nắng nóng kéo dài.
Bệnh viện khuyến cáo phụ huynh cần hạn chế cho trẻ ra đường vào thời điểm nắng gắt.
Cho trẻ uống nước thường xuyên liên tục, đồng thời cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho trẻ nhỏ.